Đến hẹn lại lên sau Tết cổ truyền, người dân và du khách xa gần lại náo nức chuẩn bị trảy hội Lim.
Hiện nay công tác chuẩn bị hội Lim đã được tỉnh Bắc Ninh hoàn tất.
Đến quảng trường Đồi Lim vào thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị lễ hội Lim đã cơ bản hoàn tất.
Không gian lễ hội được chỉnh trang sạch sẽ, các khu vực tổ chức trò chơi truyền thống được sắp xếp ra vị trí riêng.
Tránh gây ảnh hưởng không gian tôn nghiêm lễ hội.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông thì chúng tôi đã có chỉ đạo của lực lượng công an.
Cũng như là dân phòng địa phương, dân quân tự vệ huy động lực lượng tối đa.
Và cùng với sự ủng hộ tăng cường của công an tỉnh và để đảm bảo công tác an ninh trật tự, an toàn giao thông cho lễ hội.
Về công tác đảm bảo vệ sinh môi trường.
Chúng tôi đã cho công ty môi trường của huyện lắp đặt các cái thùng rác trên 30 nhà vệ sinh lưu động và trên 60 thùng rác lưu động.
Đặc biệt, tình hình an toàn giao thông được ban tổ chức lễ hội khá chú trọng.
Thông thường vào thời điểm diễn ra lễ hội, toàn bộ đường dẫn vào trung tâm đồi Lim đều chật kín người.
Bởi vậy, lực lượng cảnh sát giao thông bố trí 23 chốt giao thông, bảo đảm tốt công tác phân luồng giao thông.
Chia làm 23 tổ chốt với mục đích là đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các đại biểu khách mời.
Nhân dân và du khách về tham dự lễ hội, không để xảy ra ùn tắc giao thông và phân công các tổ chốt.
Nhằm mục đích là hướng dẫn giao thông cũng như kiên quyết xử lý các trường hợp cố tình vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tại buổi làm việc với ban tổ chức hội Lim, lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh đã quán triệt các đơn vị.
Chuẩn bị tốt các điều kiện trước, trong và sau khi diễn ra lễ hội. Theo dự kiến.
Số lượng người đến hội Lim năm nay đông hơn mọi năm, bởi vậy ban tổ chức bố trí lực lượng tham gia tổ chức bảo vệ lễ hội đông hơn mọi năm.
Hy vọng với sự chuẩn bị chu đáo, du khách gần xa có thể được sống lại văn hóa truyền thống của dân tộc trên quê hương quan họ Bắc Ninh, Kinh Bắc.